Để chủ động phòng chống dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc.
Tỉnh Phú Yên vừa cấp miễn phí hơn 23.400 liều vaccine cho 30 xã để tiêm phòng cho đàn gia súc.
Tỉnh Phú Yên cho biết do thời tiết diễn biến phức tạp nên virus lở mồm long móng rất dễ sinh sôi.
Và gây bệnh trên đàn gia súc. Đây là bệnh nguy hiểm có thể nhanh chóng bùng phát thành dịch.
Gây thiệt hại nặng cho các hộ chăn nuôi.
Nhiều ngày qua tại huyện miền núi Đồng Xuân đã xảy ra giải rác dịch lở mồm long móng trên đàn bò.
Chủ yếu là lở miệng. Nguyên nhân là do người dân mua bò từ nơi khác về.
Chưa qua tiêm phòng vaccine làm dịch bệnh phát sinh.